Công ty cổ phần tập đoàn Nova Consumer vừa công bố thông tin về việc Sở giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh HOSE dừng xem xét hồ sơ đăng ký niêm yết của công ty để tiếp tục bổ sung và nộp lại hồ sơ đăng ký niêm yết.
Trước đó, ngày 5 tháng 10 năm 2022, Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh đã có công văn yêu cầu Nova Consumer phối hợp với công ty cổ phần chứng khoán SSI chỉnh sửa bổ sung hồ sơ đăng ký niêm yết. Tuy nhiên đến nay, HOSE vẫn chưa nhận được hồ sơ chỉnh sửa bổ sung hoàn chỉnh và các tài liệu phát sinh của công ty. Căn cứ khoản 8 điều 6 Nghị định số 155/2020/NĐ-CP, công ty đã quá thời hạn 60 ngày kể từ ngày cơ quan tiếp nhận hồ sơ, tài liệu báo cáo có yêu cầu sửa đổi bổ sung hồ sơ, tài liệu báo cáo theo quy định. Do đó, Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh đã thông báo dừng việc xem xét hồ sơ đăng ký niêm yết của Nova Consumer và sẽ công bố thông tin ra thị trường. Trường hợp công ty nộp lại hồ sơ đăng ký niêm yết, HOSE sẽ thực hiện lại quá trình niêm yết từ đầu. Trong báo cáo về kết quả thu ngân sách của ngành thuế năm nay, Tổng cục Thuế báo cáo về số thu từ thuế chuyển nhượng bất động sản, nhận thừa kế và nhận quà tặng là bất động sản cả năm nay dự kiến đạt hơn 41.000 tỷ đồng, tăng hơn 20.000 tỷ đồng so với số thu của năm 2021. Theo Tổng cục Thuế, số thu này có được là nhờ giao dịch bất động sản hai quý đầu năm khá sôi động. Mặt khác, điểm đáng chú ý là tính đến tháng 9, lượng hồ sơ khai giá chuyển nhượng bất động sản cao hơn so với giá Ủy ban Nhân dân tỉnh tới 72%. Trung bình, một bộ hồ sơ khai giá cao hơn gấp 3 lần.

do đó sở giao dịch chứng khoán tp hcm đã thông báo dừng việc xem xét hồ sơ đăng ký niêm yếp của nova consumer và sẽ công bố thông tin ra thị trường